Đối tượng bị bắt là Đinh Lê Minh Tâm ở thôn Xuân Hà Ba, xã Gia Đắc, huyện Crong Năng.
Trước đó nhóm của Tâm xảy ra mâu thuẫn với nhóm của Lường Bảo Quân ở cùng xã.
Trong nhóm của Quân có Ma Đức Nam.
Sau đó khi cả hai nhóm gặp nhau ở thôn Giang Thịnh, xã Gia Đắc, Tâm đã đấm vào người Quân rồi cả hai lao vào đánh nhau.
Trong lúc ẩu đả, Tâm đã lấy con dao Thái Lan trong người đâm trúng vào mắt trái của Nam.
Theo kết quả giám định pháp y, Nam bị thương tích 43% và mù mắt trái vĩnh viễn.
Vụ việc này lại thêm cảnh báo về thói hành xử côn đồ của nhiều thanh niên hiện nay.
Sau một thời gian kiên trì theo dõi, rạng sáng ngày hôm nay 16 tháng 10, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Đà Nẵng.
Phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ đã phát hiện và bắt quả tang một nhóm đối tượng trong đường dây chuyên vận chuyển.
Mua bán trái phép chất ma túy từ Lao Bảo, Quảng Trị về thành phố Đà Nẵng.
Đối tượng cầm đầu được xác định là Nguyễn Duy Bằng.
Trú tại phường Tam Thuận, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng, cùng đối tượng chân rết là Phạm Công Hoàng Huy, trú tại thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam.
Từ tháng 6 năm 2019, các trinh sát phát hiện Bằng và Huy thường xuyên từ Hội An ra thành phố Đà Nẵng với nhiều biểu hiện bất minh.
Nhóm đối tượng hay thuê xe ô tô ra các tỉnh phía Bắc lấy ma túy về bán lại cho các con nghiện.
Khi đối tượng Bằng vừa lấy ma túy về đến hầm đường bộ Hải Vân thuộc địa phận Đà Nẵng, công an thành phố đã bắt quả tang Bằng cùng đồng bọn.

Của công an thành phố Đồng Xoài tiến hành kiểm tra hành chính quán karaoke Như Lam tại khu phố Xuân Lộc, phường Tân Xuân, thành phố Đồng Xoài.
Phát hiện trong ba phòng karaoke có 21 thanh niên nam nữ cùng 5 nhân viên của quán có biểu hiện sử dụng chất ma túy.
Kiểm tra trong phòng karaoke, tổ công tác phát hiện một số dụng cụ dùng để sử dụng ma túy và một bịch ni lông chứa chất bột màu trắng, một nửa viên nén màu hồng.
Các đối tượng khai nhận đó là ma túy tổng hợp dạng khay và thuốc lắc.
Tiến hành test nhanh, lực lượng công an phát hiện.
Có 19 khách hát karaoke và 5 nhân viên của quán dương tính với ma túy.
Hiện công an thành phố Đồng Xoài đang xác minh, điều tra làm rõ vụ việc để xử lý theo quy định của pháp luật.
Đêm qua, sau trận thắng 3-1 của đội tuyển Việt Nam trước đội tuyển Indonesia ở vòng loại World Cup 2022.
Nhiều thanh thiếu niên trên địa bàn tỉnh Vĩnh Phúc đã đổ ra đường ăn mừng chiến thắng.
Và trong đó, một số nhóm thanh thiếu niên có biểu hiện gây rối, đua xe trái phép.
Đã bị lực lượng công an Vĩnh Phúc bắt giữ xử lý.
Ngay trước trận đấu, lực lượng công an nhận định sẽ có những đối tượng lợi dụng cổ vũ bóng đá để tụ tập đua xe.
Nên đã có sẵn các phương án để đảm bảo an toàn giao thông và ngăn chặn xử lý kịp thời các tình huống có thể xảy ra.
Hàng trăm cán bộ chiến sĩ công an Vĩnh Phúc gồm các lực lượng công an thành phố Vĩnh Yên.
Cảnh sát giao thông và cảnh sát cơ động đã được huy động tối đa lực lượng, phương tiện, thiết bị kỹ thuật.
Thực hiện phương án kiểm tra, xử lý vi phạm hành chính về trật tự an toàn giao thông đường bộ trên địa bàn thành phố Vĩnh Yên.
Nhằm chủ động phòng ngừa tai nạn giao thông, ùn tắc giao thông, phát hiện kịp thời mọi biểu hiện tụ tập đua xe trái phép, gây rối an ninh trật tự.
Khi là công an tỉnh có phương án đảm bảo trật tự an toàn giao thông trong cái trận đấu giữa Việt Nam và Indonesia thì phòng cảnh sát giao thông cũng phối hợp với công an thành phố đã xây dựng phương án và chống đua xe trái phép và đảm bảo trật tự an toàn giao thông. Ghi nhận tại ngã tư giao cắt giữa đường Tôn Đức Thắng và đường Hai Bà Trưng gần quảng trường Hồ Chí Minh.
Một số nhóm thanh thiếu niên không đội mũ bảo hiểm, điều khiển xe máy, nẹt pô, tháo yếm, biển kiểm soát, lạng lách, đánh võng và đua xe trái phép.
Lực lượng chức năng đã triển khai đội hình ngăn chặn, ra hiệu lệnh dừng xe.
Tuy nhiên, các đối tượng trên không chấp hành mà quay đầu xe bỏ chạy. Hậu quả đã gây ra một số vụ tai nạn làm một số người bị thương.
Các đối tượng gây dối trật tự công cộng, đua xe trái phép đã bị lực lượng công an bắt giữ, xử lý.

tuy nhiên các đối tượng trên không chấp hành mà quay đầu xe bỏ chạy hậu quả đã gây ra một số người bị thương
Liên tiếp xảy ra các vụ mất trộm xe máy. Thủ đoạn của chúng là một nhóm từ 3 đến 4 đối tượng đi xe máy trên đường, phát hiện xe máy của người dân để sơ hở sẽ dùng vam phá khóa lấy trộm xe.
Trước tình hình trên, Công an huyện Sóc Sơn đã lập chuyên án đấu tranh và từ các chứng cứ, tài liệu trinh sát, đội cảnh sát hình sự Công an huyện Sóc Sơn đã bắt khẩn cấp 5 đối tượng.
Gồm Nguyễn Quang Hoàng, Trịnh Bá Thắng, Nguyễn Quang Thật, Nguyễn Quý Phúc và Nguyễn Quý Xuân cùng chú tại địa bàn huyện Sóc Sơn, Hà Nội.
Tăng vật thu giữ gồm 10 chiếc xe máy trộm cắp nhưng chưa kịp tiêu thụ. Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận đã gây ra 29 vụ trộm cắp xe máy.
Riêng địa bàn Sóc Sơn chúng gây ra 20 vụ, số còn lại thực hiện tại các địa bàn các tỉnh lân cận.
Thông tin về bắt giữ các đối tượng vận chuyển và tàng trữ pháo trái phép tại Lạng Sơn và Quảng Bình sẽ có trong cụm tin vắn sau đây.
Công an thành phố Lạng Sơn ngày hôm nay đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can Trần Phương Bình.
Trú tại thị trấn Ngô Mây, huyện Phù Cát, tỉnh Bình Dương về hành vi vận chuyển pháo nổ trái phép.
Trước đó vào ngày 10 tháng 10 tại km số 10 800 quốc lộ 1A thuộc thôn Nà Tâm, xã Hoàng Đồng, thành phố Lạng Sơn.
Tổ công tác công an thành phố đã phát hiện xe ô tô đầu kéo do Trần Phương Bình điều khiển đang chạy hướng Lạng Sơn Hà Nội có biểu hiện nghi vấn.
Qua kiểm tra, cơ quan công an phát hiện trên xe có 380 kg pháo nổ được cất giấu lẫn trong số thùng hành tươi nhập khẩu từ Trung Quốc.
Đối tượng khai nhận vận chuyển thuê cho một người đàn ông từ Trung Quốc về đến thành phố Lạng Sơn với tiền công 26 triệu đồng.
Còn tại Quảng Bình, Công an huyện Quảng Ninh cũng vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Trần Văn Thùy.
Trú tại xã Gia Ninh, huyện Quảng Ninh về hành vi tàng trữ pháo trái phép.
Theo đó, ngày 2 tháng 10, đội cảnh sát hình sự công an huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình phối hợp tuần tra với các lực lượng chức năng tại khu vực xã Gia Ninh.
Phát hiện 24 hộp pháo với trọng lượng 41 kg tại nhà của Trần Văn Thùy.
Qua khai thác bước đầu, Thùy khai nhận 24 hộp pháo này mới mua của một người khác mang về nhà cất giấu để bán kiếm lời thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Liên quan đến vụ việc hai chị em sơ sinh tử vong sau khi tiêm chủng vaccine xảy ra trên địa bàn tỉnh Nghệ An.
Thông tin từ Sở Y tế Nghệ An sáng nay cho biết, hội đồng chuyên môn vẫn đang làm việc để xác định rõ nguyên nhân.
Trước đó vào ngày 8 tháng 10, tại Bệnh viện Đa khoa Tây Bắc Nghệ An, một sản phụ ở huyện Nghĩa Đàn, Nghệ An chuyển dạ được chỉ định sinh mổ.
Hai bé gái song sinh có cân nặng lần lượt là 3,3 kg và 3,1 kg ra đời vào ngày 9 tháng 10.
Sau đó, hai bé được các bác sĩ khám sàng lọc và tiến hành tiêm vaccine tiêm gan B.
Tuy nhiên, sau 4 tiếng được tiêm vaccine, một bé có biểu hiện nôn.
Suy hô hấp, suy tuần hoàn và tử vong sau 2 tiếng được cấp cứu.
Sau đó ít lâu, bé thứ hai cũng có biểu hiện tương tự.
Bé được chuyển lên bệnh viện tuyến tỉnh cấp cứu nhưng sau đó cũng đã tử vong khi đang trên đường chuyển lên tuyến trên.
Sau khi xảy ra sự cố, Sở Y tế tỉnh Nghệ An đã mời các chuyên gia đầu ngành về lĩnh vực nhi khoa và tiêm chủng.
Ở Bệnh viện Sản Nhi Trung ương phối hợp xác định nguyên nhân.
Tiếp theo, biên tập viên Thế Cương sẽ chuyển đến quý vị những thông tin truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh Tiền Giang đã ra quyết định truy nã đối với ba đối tượng cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Đối tượng Võ Thị Mai sinh năm 1900.
Hộ khẩu thường trú tại ấp Chợ, xã Tân Thành, huyện Gò Công Đông, tỉnh Tiền Giang.
Đối tượng này có đặc điểm nhận dạng có sẹo thẳng xiên ngoài cách 0,1 cm dưới đuôi mắt phải.
Đối tượng Phạm Thu Sương sinh năm 1959, hộ khẩu thường trú tại số 107 Trần Nguyên Hãn.
Ấp Mỹ An, xã Mỹ Phong, thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang.
Và đối tượng Lê Văn Toàn sinh năm 1964, hộ khẩu thường trú tại số A68, đường số 5.
Khu phố Mỹ Thạnh Hưng, phường 6, thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang.

có xẹo tròn năm cm cách tám cm dưới sau đuôi lông mày trái
Tất cả đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 và 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.